Xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe. Hội đồng xét xử xác định từ năm 2013 đến năm 2015, các bị cáo đã để cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng Nha Trang là chủ đầu tư của dự án Nha Trang Golden Gate được thực hiện dự án nhà ở, không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất hoặc đấu thầu dự án, dẫn đến thiệt hại cho ngân sách của nhà nước gần
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng 5 năm 6 tháng tù, Lê Đức Vinh 3 năm 6 tháng tù, Đào Công Thiên 3 năm 6 tháng tù và Võ Tấn Thái 4 năm tù. Riêng khu đất 28E Trần Phú sẽ được giao cho Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa thực hiện các trình tự thủ tục để thu hồi quản lý và sử dụng theo quy định của pháp luật.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Đình Kha, 24 tuổi, trú tại phường 1 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi giết người.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan điều tra đã bắt giữ hai đồng bọn của Kha là Bùi Quang Tú và.

Còn nạn nhân trong vụ án này là Trần Ngọc Huy, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, ba đối tượng trên cùng với khoảng 10 người bạn đến quán bar để ăn nhậu.
Lúc này Huy và nhóm bạn cũng ngồi ở bàn kế bên.
Khi đang ăn thì giữa hai nhóm đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát đánh nhau.
Trong lúc Huy bỏ chạy thì đã bị Tú cầm dao đâm hai nhát vào lưng gây thương tích là 20.
Liên quan đến vụ phụ huynh chặn đường.
Đánh học sinh.
Sau khi có kết quả giám định tỷ lệ thương tật của cháu Lâm Gia Khiêm là 12.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Phan Thượng Mỹ, 44 tuổi, trú tại tổ 1 thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút trưa ngày 8 tháng 12, cháu Lâm Gia Khiêm, học sinh lớp 9.
Trường trung học cơ sở thị trấn La Hà, tan học và đi xe đạp về nhà.
Khi cách cổng trường khoảng 800 mét, ông Phan Thượng Mỹ là phụ huynh của một bạn học cùng với cháu Khiêm.
Đi phía sau.
Sau khi dừng lại nói chuyện khoảng 30 giây, ông Mỹ đã lao đến đánh cháu Khiêm phản kháng.
Thì ông Mỹ đánh nặng hơn ở vùng đầu gáy bụng.
Đánh xong, ông Mỹ bỏ đi, còn cháu Khiêm được đưa đi điều trị.
Nguyên nhân ban đầu được cho là giữa hai nam sinh đã xảy ra mâu thuẫn vì chuyện mất máy tính cá nhân.
Vào khoảng 16 h 10 phút ngày 16 tháng 12 tại khu vực thôn Liễu Thượng, xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã phát hiện và bắt quả tang Đỗ Quang Trung.
Trú tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội có biểu hiện nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trong túi sách của Trung, bên trong có một túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
Và một túi ni lông có chứa 100 viên nén màu trắng.
Trung khai nhận là ma túy tổng hợp có tổng trọng.
Lượng hơn 140 gram.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã tiến hành tạm giữ đối tượng và tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3, phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Hiền, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.